Liên quan đến tiến trình đàm phán hậu Brexit, Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết London sẵn sàng cắt đứt mối quan hệ với Liên minh châu Âu EU và thiết lập quan hệ theo các điều kiện như Australia, tức là sẽ không có một thỏa thuận thương mại toàn diện với EU.
Thủ tướng Johnson cho biết Anh sẽ đàm phán mang tính xây dựng, song phải bình đẳng và sẽ sẵn sàng ngừng giai đoạn chuyển tiếp và thiết lập quan hệ theo các điều kiện như Australia nếu thỏa thuận không thể đạt được.
Trước đó, Thủ tướng Đức Angela Merkel cảnh báo Anh sẽ phải chấp nhận hậu quả khi có mối quan hệ kinh tế yếu hơn với EU sau khi đã rời khỏi khối này.
Đó là một nền kinh tế kết nối lỏng lẻo hơn với các nước láng giềng tại châu Âu.
Về các điều kiện như Australia, hiện Australia không có một thỏa thuận thương mại toàn diện với EU.
Hầu hết các giao dịch thương mại giữa EU và Australia đều tuân theo các quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới, ngoại trừ một số thỏa thuận đặc biệt đang có đối với một số hàng hóa nhất định.